Đức và Liên minh châu EU đã đạt được thỏa thuận về tương lai của ô tô sử dụng động cơ đốt trong sau năm 2035 nhằm chống biến đổi khí hậu.
Các thủ tục cần thiết cho thỏa thuận này sẽ hoàn tất vào năm 2024 và đây được xem như một sự nhượng bộ đáng kể của EU trước nhà sản xuất ô tô lớn thứ tư thế giới và số 1 ở châu Âu.
Cụ thể, hai bên nhất trí vẫn cho phép đăng ký mới xe sử dụng động cơ đốt trong sau năm 2035, với điều kiện các xe này chỉ sử dụng nhiên liệu trung hòa với khí hậu.
Hai bên cũng sẽ phối hợp đưa ra các quy chuẩn về khí thải đối với xe ô tô trong thời gian sớm nhất.
Tháng 10 năm ngoái, Nghị viện châu Âu và các quốc gia EU đã nhất trí từ năm 2035 sẽ chỉ cho phép đăng ký trong EU những ô tô mới không phát thải.
Tuy nhiên, Đức lại muốn cả những ô tô mới có động cơ đốt trong sử dụng nhiên liệu điện tử tổng hợp có thể được đăng ký sau thời điểm này.
Theo lập luận của Berlin, các ô tô này tuy sử dụng động cơ đốt trong nhưng lại dùng nhiên liệu tổng hợp được sản xuất bằng năng lượng tái tạo và trung hòa về khí hậu.